Về tình hình khai thác cát sỏi trái phép tại Thừa Thiên Huế, mặc dù cơ quan chức năng đã triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn tình trạng trên.
Nhưng vì lợi nhuận, một số đối tượng vẫn tiếp tục vi phạm, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường, gây sạt lở hai bên bờ sông.
Uy hiếp nhà cửa, ruộng vườn các hộ dân, di tích lịch sử khiến nhân dân bức xúc.
Trước tình hình này, Công an Thừa Thiên Huế đã ra quân tuyên truyền, phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đây là những đối tượng và phương tiện vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy, công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt quả tang.
Khi đang khai thác cát trái phép tại thôn Vĩ Dạ, xã Thủy Bằng, thị xã Hương Thủy.
Theo các đối tượng này khai nhận, từ khoảng 18 h đến 22 h hàng đêm, họ sử dụng các thiết bị máy móc đã tiến hành khai thác cát trái phép.
Sau đó đem bán lại cho các bãi tập kết cát sỏi trên địa bàn.
Những ngày qua, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường và Công an thành phố Huế đã liên tục ra quân.
Kiểm tra, phát hiện và xử lý 7 phương tiện khác đang khai thác cát sỏi trái phép trên lưu vực sông Hương.
Nhiều trường hợp không có giấy chứng nhận đăng ký phương tiện, không có giấy chứng nhận đăng ký chuyên môn và giấy an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Tính từ đầu năm 2017 đến nay, công an các đơn vị đã phát hiện xử lý gần 60 trường hợp khai thác cát sỏi trái phép trên các lòng sông, bãi bồi.
Các đối tượng khai nhận biết rõ các khu vực trên là cấm khai thác vì ảnh hưởng môi trường, gây sạt lở nghiêm trọng hai bên bờ sông.
Khiến nhiều người dân sống xung quanh bức xúc, nhưng vì cuộc sống gia đình quá khó khăn nên nhắm mắt làm liều.
Mặt khác, tại những nơi được nhà nước cho phép thì không còn cát sỏi để khai thác bởi các phương tiện lớn hiện đại đã hút hết.
Thực hiện chỉ thị của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, công an tỉnh đã chỉ đạo công an các đơn vị đồng loạt ra quân.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền các hộ dân, chủ phương tiện, doanh nghiệp tự giác chấp hành và kiên quyết xử lý nghiêm hành vi khai thác, vận chuyển, tập kết, tiêu thụ cát sỏi trái phép.

Thiết nghĩ, cùng với sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, đã đến lúc các cơ quan, ban ngành cần có giải pháp vào cuộc một cách đồng bộ để ngăn chặn tình trạng khai thác cát sỏi trái phép, bảo vệ môi trường, bảo vệ di tích lịch sử và cuộc sống bình yên của người dân.